Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Văn Thủy, 31 tuổi, quê ở Thanh Hóa để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 16 tháng 6, tổ tuần tra cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tại ngã tư đường 22 tháng 12 giao với đường quốc lộ 13, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Tại đây, tổ tuần tra phát hiện xe ô tô con hiệu Innova do Trần Văn Thủy điều khiển vi phạm lỗi không chấp hành hiệu lệnh chỉ dẫn của biển báo hiệu nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế Thủy không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, lạng lách và ép xe mô tô đặc chủng của cảnh sát giao thông chống trả quyết liệt.
Trong quá trình truy đuổi, Thủy ép xe khiến một cảnh sát giao thông bị ngã văng xuống đường bị thương.
Sau khoảng hơn 30 km truy đuổi, tới đoạn ngã ba Ông Xã, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, được sự hỗ trợ của người dân, lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế đối tượng Thủy và một thanh niên đi cùng xe ô tô để xử lý.
Qua kiểm tra nhanh, Thủy có kết quả dương tính ma túy đá.